Ngay khi được Ban chỉ đạo phòng chống dịch COVID-19 tỉnh Quảng Nam chọn làm nơi điều trị cách ly đối với người bị nhiễm COVID-19.
Bệnh viện Đa khoa Trung ương Quảng Nam đóng tại huyện Núi Thành đã triển khai nhiều biện pháp dự phòng để khống chế, không cho dịch lây lan ra cộng đồng.
Đến nay, cơ sở này đã điều trị thành công bệnh nhân thứ 57. Đây là ca dương tính với virus SARS-CoV-2 được chữa khỏi đầu tiên ở tỉnh Quảng Nam.
Sau khi có kết quả xét nghiệm dương tính với virus SARS-CoV-2, ngày 16 tháng 3, bệnh nhân thứ 57, 66 tuổi, quốc tịch Anh được chuyển từ khu cách ly tại thành phố Hội An đến Bệnh viện Đa khoa Trung ương Quảng Nam để cách ly điều trị theo quy định của Bộ Y tế. Ô.
Lúc đầu, khi được thông báo mắc bệnh COVID-19, tôi có cảm giác như sụp đổ vì không hiểu tại sao lại dương tính với virus SARS-CoV-2.
Nhưng ở bệnh viện.
Bác sĩ và các nhân viên y tế ở đây thật sự rất tuyệt vời. Tôi muốn nói cảm ơn rất nhiều.
Trong quá trình điều trị bệnh nhân, đặc biệt là bệnh nhân mà phải cách ly đó, đó là vấn đề mà hỗ trợ về vấn đề tâm lý.
Nên hàng ngày là đội ngũ anh em y bác sĩ chúng tôi rất là phải nói chuyện, động viên thường xuyên, chia sẻ với họ, tạo cho họ những cái cảm giác thấy vui vẻ hơn khi mà họ phải ở trong cái khu cách ly này.
Bên cạnh công tác điều trị bệnh, việc bảo đảm không cho dịch lây lan được lãnh.
Bệnh viện quán triệt.
Khi mà được tiếp nhận điều trị các bệnh nhân mà nhiễm Covid-19, chúng tôi cũng đã phân ra làm 3 vùng, ba cái khu vực này là hoàn toàn là cách ly nhau một cách là an toàn.
Mỗi bệnh nhân như vậy là một phòng mà riêng biệt, trong phòng đó là có công trình phụ khép kín.
Và giữa các phòng với nhau là có cái lưu thông với khoảng giếng trời, và vì vậy cho nên là toàn bộ khu cách ly đó là tuyệt đối là an toàn.
Tuy lần đầu tiếp nhận bệnh nhân.
Dương tính với virus SARS-CoV-2, nhưng việc điều trị thành công bệnh nhân COVID-19 thứ 57 của Quảng Nam đã góp phần tạo niềm tin vào năng lực điều trị, khả năng khống chế của ngành y tế Việt Nam trong việc ngăn chặn đẩy lùi dịch COVID-19.